Tỉnh Thái Nguyên, Ủy ban Dân tộc Việt Nam phối hợp với Đại học Thái Nguyên.
Chương trình UNRED tại Việt Nam và Tổ chức Lao động Quốc tế tại Việt Nam vừa tổ chức hội thảo.
Chia sẻ kinh nghiệm về công tác dân tộc giữa các quốc gia trong khu vực mang chủ đề.
Hài hòa văn hóa môi trường và phát triển kinh tế vùng miền núi dân tộc thiểu số.
Tại hội thảo, nhiều đại biểu cho rằng để tạo điều kiện sống tốt hơn cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Các nước trong khu vực cần tăng cường việc rà soát, tích hợp chính sách, phân công rõ ràng hơn.
Trong việc giao trách nhiệm chủ trì, phân cấp cho các địa phương trong quá trình thực thi chính sách.
Đặc biệt, cần quyết liệt trong việc chuyển đổi các chính sách hỗ trợ.
Chú trọng hơn trong việc đầu tư phát triển để khai thác các thế mạnh vùng dân tộc thiểu số.
miền núi, đảm bảo cuộc sống cho người dân, tăng cường các biện pháp hỗ trợ an sinh.
Cho đồng bào dân tộc thiểu số, chính sách hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trong đó đặc biệt ưu tiên đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Kết thúc hội thảo, Ủy ban Dân tộc Việt Nam và Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã trao thỏa thuận hợp tác giữa hai bên.